Mới đây, tiến sĩ Anna Gabriel Chen, một chuyên gia truyền nhiễm đang làm việc tại một bệnh viện lớn ở Philippines.
Đã có lời khuyên dành cho những người còn đang chần chừ trong việc lựa chọn tiêm vaccine.
Tiến sĩ Anna cho biết ở Philippines vẫn có một số người có tâm lý chọn vaccine để tiêm.
Khi chưa có loại vaccine mình muốn tiêm thì chần chừ.
Tuy nhiên, sau khi bà công bố 4 bức ảnh chụp X quang phổi của 4 bệnh nhân khác nhau.
Kết quả đã khiến nhiều người cảm thấy sốc.
Các bác sĩ Philippines đã chụp X quang phổi cho bệnh nhân nhiễm COVID-19.
Kết quả cho thấy vaccine có thể bảo vệ phổi khỏi sơ hóa một cách hiệu quả.
Người không tiêm vaccine phổi bị sơ hóa nghiêm trọng.
Với người tiêm vaccine có thể thấy phổi của họ không có nhiều thay đổi.
Thậm chí không khác gì với những người bình thường không mắc bệnh.
Bác sĩ Ananchen cũng chỉ ra ba bệnh nhân này đã được tiêm hai liều của ba loại vaccine khác nhau.
Gồm Pfizer, AstraZeneca và Kexing của Trung Quốc ít nhất 2 tuần trước khi nhiễm bệnh.
Do đó, các triệu chứng COVID-19 của họ rất nhẹ, thậm chí một số người còn gần như bằng không.
Điều này cho thấy rằng việc tiêm vaccine thực sự là một trong những lựa chọn đúng đắn.
Bởi sau khi tiêm, vaccine đã phát huy tác dụng để ngăn ngừa những bệnh nhân này nặng hơn.
Tuy nhiên, trên phim chụp X quang của bệnh nhân thứ tư chưa từng được tiêm vaccine COVID-19.
Có thể thấy phổi của anh ta rõ ràng bị xơ hóa và bệnh nhân không còn thở được.
Khi được đưa đến bệnh viện, cho thấy phổi của anh ta không còn hoạt động bình thường.
Cần phải chuyển sang phòng chăm sóc đặc biệt với phẫu thuật xâm lấn để có thể sống sót.